Ngày 5 tháng 7, trong khi đang san lấp thi công khu tái định cư tại bản Lệt, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng thi công đã phát hiện quả bom có trọng lượng hơn 340 kg nằm sâu dưới lòng đất.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã tiến hành khoanh vùng và cách ly người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Quả bom được phát hiện lần này là loại bom M117 có chiều dài 1,2 m, đường kính 406 mm với trọng lượng lên đến 340.
Kg. Đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã xử lý đưa bom lên khỏi mặt đất và di chuyển đến bãi nổ tập trung để tiến hành hủy nổ.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Hướng Hóa thường xuyên phát hiện nhiều loại bom có tính sát thương cao.
Vì vậy, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị sẽ tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm nhằm trả lại diện tích đất sạch bom mìn để người dân yên tâm sản xuất.